Cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch phát động, sau một thời gian ngắn đã nhận được sự hưởng ứng.
Tham gia của đông đảo tác giả, họa sĩ chuyên sáng tác tranh cổ động trong cả nước.
Cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch phát động từ tháng 10 năm 2000.
Nhằm tìm kiếm các tác phẩm tranh cổ động chất lượng, tiêu biểu, phục vụ công tác tuyên truyền.
Ban tổ chức cuộc thi đã nhận được 375 tranh của 212 tác giả ở 45 tỉnh, thành phố gửi tham dự.
Các tác phẩm hầu hết đã bám sát chủ đề, nêu bật thân thế, sự nghiệp, cuộc đời hoạt động cách mạng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tôn vinh những cống hiến vĩ đại của người trong sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, đem lại cuộc sống ấm no, hạnh phúc cho nhân dân.
Giải nhất cuộc thi được trao cho tác phẩm Người đi tìm hình của nước, ảnh của họa sĩ trẻ tuổi.
Nguyễn Thị Mỹ Dung, Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Hà Nam.
Tác phẩm được đánh giá có góc nhìn mới mẻ, thể hiện xuất sắc nội dung và chất lượng nghệ thuật.
Ngoài ra, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch còn trao tặng 15 giải thưởng khác cho các cá nhân có tác phẩm xuất sắc tham dự.